Hà Nội phát hiện 1.109 ca COVID-19 mới, 97% người từ 18 tuổi đã tiêm mũi 3 vaccine.
Sở Y tế Hà Nội tối 18 tháng 4 thông tin trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 1.109 ca COVID-19 mới, giảm hơn 140 ca so với hôm qua.
Bệnh nhân phân bố tại 220 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã. Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 131, Hoàng Mai 89, Đông Anh 84, Ba Đình 72, Gia Lâm 71.
Cộng dồn số mắc Hà Nội trong đợt dịch 4 từ 29 tháng 4 năm 2021 là 1.535.305 ca.
Hiện toàn thành phố còn gần 130.000 ca COVID-19 đang điều trị, trong đó 523 ca điều trị tại bệnh viện, gần 129.500 ca.
Theo dõi cách ly tại nhà. Sở Y tế Hà Nội cũng cho biết gần 4,4 triệu người từ 18 tuổi trở lên ở Hà Nội đã được tiêm vaccine COVID-19 mũi nhắc lại, chiếm.
Trong đó có hơn 4,21 triệu người được tiêm bởi cán bộ y tế thủ đô, còn gần 148.000 mũi được tiêm bởi các bệnh viện trung ương, ngành trên địa bàn thành phố.
Hà Nội đang tiếp tục triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Trong những ngày này, học sinh lớp 6, 11 tuổi là những đối tượng đầu tiên được tiêm.
Thưa quý vị, do sự ảnh hưởng của không khí lạnh, Hà Nội mưa rét 17 độ C. Trời mưa gió đúng giờ đi làm ngày đầu tuần khiến cảnh ùn tắc diễn ra trên nhiều tuyến đường, đặc biệt tại đường Trường Chinh, Nguyễn Xiển, Nguyễn Trãi, Cầu Giấy.
Cơn mưa kéo dài và sáng sớm thứ hai khiến cho việc di chuyển của người dân trong giờ đi làm vô cùng khó khăn. Các tuyến phố của Hà Nội xảy ra tình trạng kẹt cứng đúng giờ cao điểm.
Theo chia sẻ, tại khu vực ngã tư Sở và đường Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển, Khuất Duy Tiến, giao thông đông đúc, các phương tiện di chuyển khá chậm. Các tuyến đại lộ hướng vào trung tâm thành phố cũng xuất hiện tình trạng ùn tắc, các phương tiện nối hàng dài km, nhích từng chút một.
Lượng phương tiện tham gia giao thông trong nội đô khá lớn, dòng xe cộ ken đặc trên tuyến đường Trường Chinh. Mỗi lúc, lượng phương tiện tham gia giao thông qua đường Nguyễn Xiển càng đông, khiến việc di chuyển gặp nhiều khó khăn, ùn tắc kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông số 7 làm nhiệm vụ phân làn điều tiết giao thông tại ngã tư Nguyễn Trãi và Nguyễn Xiển.
Bên cạnh đó, nhiều phương tiện đi ngược chiều khiến giao thông càng trở nên hỗn loạn. Người dân lái xe máy len lỏi dọc ngang để thoát điểm ùn tắc.
Do lượng người tham gia giao thông đổ về đường Nguyễn Trãi khá đông, nhiều phương tiện phi lên vỉa hè, cố gắng vượt qua điểm tắc đường. Những kiểu vi phạm giao thông như thế này càng khiến tình trạng ùn tắc trở nên hỗn loạn.
Nhiều dân công sở than vãn vì đi làm muộn, về làm trễ, dù nhà chỉ cách nơi làm việc khoảng vài km, nhưng di chuyển mất đến hàng tiếng đồng hồ.
Anh Lê Đức, 32 tuổi, nhân viên văn phòng cho biết, anh bắt đầu ra khỏi nhà từ 7 giờ 10 phút, khá sớm so với thời gian mọi ngày anh khởi hành. Vậy nhưng, ngay khi chuyển ra đến đường lớn, anh đã gặp cảnh tắc đường.
Anh Đức nói, do mọi người cùng đổ ra đường đi làm lại gặp trời mưa nên mọi tuyến đường tôi đi qua đều tắc cứng.
Bắt đầu từ khu vực Hồ Gươm Plaza, các dòng xe chen chúc leo lên cả vỉa hè.
Tôi vòng qua đường Trung Văn rồi rẽ ra đường Phạm Hùng cũng tắc cứng không lối thoát.
Nhà cách công ty khoảng 7 km, ngày nào không tắc đường tôi đi mất khoảng 25 phút đến công ty, nhưng nay thì hơn một tiếng đồng hồ.
Vâng thưa quý vị, việc kẹt xe giữa đoạn tắc đường giữa thời tiết mưa lạnh là điều mà không ai mong muốn.
Vì vậy, mỗi người nên tham gia giao thông an toàn và đúng luật để tránh làm tình trạng ùn tắc trở nên tồi tệ hơn.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, cộng dồn 2 ngày, ngày 16 và ngày 17 tháng
Thành phố Hà Nội tiêm được 8.435 mũi tiêm an toàn, chưa ghi nhận trường hợp phản ứng sau tiêm chủng.
Sau 28 ngày, trẻ sẽ được tiêm mũi 2. Đây là tín hiệu tích cực cho việc thủ đô có thể triển khai kế hoạch tiêm cho trẻ theo đúng tiến độ đề ra.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 4, Hà Nội đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 4, một số quận huyện đầu tiên thực hiện tiêm cho trẻ trong độ tuổi này: Hà Đông, Phú Xuyên, Sóc Sơn.
Việc tiêm chủng được triển khai theo thứ tự lứa tuổi giảm dần, bắt đầu từ học sinh lớp 6, không mắc COVID-19 hoặc mắc COVID-19 và đã khỏi trên 3 tháng.
Vaccine được sử dụng tiêm cho trẻ là vaccine Moderna, liều lượng 0,25 ml mỗi trẻ.
Theo báo cáo từ Sở Y tế Hà Nội, công tác tiêm chủng được liên ngành y tế và giáo dục, các nhà trường triển khai quy củ, đảm bảo an toàn chuyên môn.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng, các điểm tiêm chủng được bố trí theo quy trình một chiều từ tiếp đón, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm, chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ hộp thuốc cấp cứu phản vệ, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Trong quá trình tiêm, cán bộ y tế đã tư vấn cẩn thận cho phụ huynh và các em học sinh về loại vaccine sử dụng, hạn dùng, liều lượng và cách theo dõi sức khỏe, chế độ dinh dưỡng cho trẻ sau tiêm chủng.
Đồng thời, ngành y tế thủ đô đã huy động các bệnh viện hạng 1, hạng 2 tuyến thành phố để tham gia ứng trực tại các điểm tiêm chủng.
Kết quả trong ngày 17 tháng 4, thành phố có 15 quận huyện thị xã triển khai tiêm chủng cho trẻ là học sinh lớp 6, tổng số tiêm được trong ngày 6.551 mũi.
Cộng dồn 2 ngày 16 đến 17 tháng 4, thành phố tiêm được 8.435 mũi tiêm an toàn, chưa ghi nhận trường hợp phản ứng sau tiêm chủng. Sau 28 ngày, trẻ được tiêm mũi 2.
Theo kế hoạch tiêm chủng, Hà Nội có hơn 1 triệu trẻ thuộc diện tiêm chủng trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Như nhiều địa phương khác, thủ đô tiêm với nguyên tắc hạ dần độ tuổi, trước hết là học sinh lớp 6 11 tuổi.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho hay, dự kiến đợt tiêm chủng lần này sẽ diễn ra trong khoảng 10 ngày.
Ngành y tế thủ đô đã huy động tất cả các bệnh viện hạng 1, hạng 2, tuyến thành phố để tham gia ứng trực tại các điểm tiêm chủng.
Đồng thời, Hà Nội cũng tổ chức một hội đồng cấp cứu mời tất cả các chuyên gia trong lĩnh vực nhi khoa, hồi sức cấp cứu chuẩn bị cho kế hoạch tiêm chủng lần này.
Kế hoạch tiêm chủng vaccine cho độ tuổi 5 đến 11 được kỳ vọng giúp cả nước tiến gần hơn đến việc kiểm soát được dịch bệnh.
Giảm các ca lây nhiễm trong trường học và giúp việc học của các em sẽ không còn bị gián đoạn.
SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra trong 12 ngày, từ ngày 12 đến ngày 23 tháng 5.
Ngay lúc này, mọi công tác chuẩn bị đang được gấp rút triển khai.
Trong đó, Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19 phục vụ SEA Games 31.
Cụ thể, về nguyên tắc phòng chống dịch, các trường hợp có xét nghiệm virus SARS-CoV-2 dương tính hoặc mắc COVID-19 không tham gia thi đấu.
Phục vụ SEA Games 31 và hiện thực việc cách ly điều trị theo hướng dẫn.
Những trường hợp có xét nghiệm virus SARS-CoV-2 âm tính thi đấu, làm việc theo chương trình và thực hiện theo hướng dẫn phòng chống dịch.
Những người tiếp xúc gần với trường hợp có xét nghiệm virus SARS-CoV-2 dương tính hoặc mắc COVID-19 trong thời gian thi đấu.
Phục vụ sẽ được lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 và thực hiện xử lý theo hướng dẫn.
Tại hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19 nêu rõ, đối với khách mời cấp thứ trưởng hoặc tương đương trở lên.
Phó trưởng đoàn thể thao tham dự SEA Games 31, không bắt buộc phải có giấy xác nhận xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính khi nhập cảnh.
Cũng không phải xét nghiệm sau khi nhập cảnh, đồng thời không yêu cầu phải cách ly.
Đối với quan chức, trọng tài, vận động viên, thành viên của các đoàn thể thao tham dự SEA Games 31.
Cần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR, RT-LAM trong vòng 72 giờ.
Hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh trong vòng 24 giờ trước khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Và có chứng nhận xét nghiệm do cơ quan có thẩm quyền của quốc gia thực hiện xét nghiệm cấp.
Thực hiện khai báo y tế tại tờ khai y tế, không yêu cầu phải cách ly, tự theo dõi sức khỏe.
và thực hiện khai báo cho trưởng đoàn thể thao và đầu mối của ban tổ chức để tổng hợp theo dõi.
Về công tác xét nghiệm SARS-CoV-2, các vận động viên, huấn luyện viên, trọng tài.
Được lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh trong vòng 24 giờ trước khi thi đấu.
Đối với các trường hợp khác, chỉ lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh SARS-CoV-2 cho người có dấu hiệu.
Triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19 hoặc có tiếp xúc gần với người nhiễm SARS-CoV-2.
Khán giả tham dự theo dõi trực tiếp thi đấu không phải lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Mọi công tác chuẩn bị đang được nỗ lực triển khai, đảm bảo một mùa SEA Games thật thành công và an toàn.